Thưa quý vị, dù đã bước sang ngày thứ hai di chuyển trên khu vực Biển Đông, nhưng bão số 4 vẫn khá mạnh.
Cường độ bão vẫn còn ở mức cấp 13 và giật tới cấp 16, cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng hơn 150 km về phía nam đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão vẫn di chuyển chủ yếu theo hướng Tây với tốc độ chậm chỉ khoảng 5 km mỗi giờ.
Đến 16 giờ chiều mai, tâm bão cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 150 km về phía nam Tây Nam, cường độ bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15.
Trong khoảng 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, tốc độ vẫn rất chậm, chỉ khoảng 5 km mỗi giờ và suy yếu dần.
Đến 16 giờ ngày 9 tháng 10, tâm bão ở cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 210 km về phía đông, cường độ bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, trong 24 đến 48 giờ tới.
Vùng biển phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, 13, giật cấp 16, biển động dữ dội.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên khu vực này đều chịu tác động của gió bão mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông sóng cao từ 2 tới 4 mét, riêng vùng biển phía Bắc sóng cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần tâm bão sóng cao từ 7 tới 9 mét.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Khối khí mát vẫn tiếp tục tăng cường hơn xuống nước ta.
Đêm nay Bắc Bộ sẽ giảm mưa, nhiệt độ trong đêm nay ở Bắc Bộ phổ biến ở ngưỡng từ 22 đến 25 độ, riêng vùng núi có nơi thấp hơn.
Sang đến ngày mai toàn miền Bắc trời tạnh ráo, nắng yếu nên không nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây sẽ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Đối với miền Trung, cũng từ chiều tối nay, nhiều nơi đã xuất hiện mưa rông.
Dự báo trong tối và đêm nay trở đi, cường độ mưa sẽ còn gia tăng hơn nữa.
Trong đó thời điểm đêm nay và sáng ngày mai, nhiều nơi ở Bắc Trung Bộ, thậm chí là tới cả Quảng Bình.
Sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to, thậm chí mưa rất to kèm theo rông.
Trong cơn dông có thể xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh.
Đến chiều và tối mai mưa có xu hướng giảm dần.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày ở Thanh Hóa đến Quảng Bình không cao, hầu hết chỉ trong khoảng từ 30 cho tới 32 độ.
Khu vực từ Quảng Trị đến Bình Thuận cũng có mưa rông nhưng tập trung về chiều và tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ dự báo trong đêm nay và ngày mai tiếp tục chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Vì thế ban đêm ở cả Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ đều chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ngày mai trời vẫn có nắng nhưng đến chiều mai mưa rào và dông rải rác sẽ quay trở lại.
Nhiệt độ trong ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Còn ở tại Nam Bộ, mức nhiệt trong khoảng 30 đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.